Này, Thành phố Hồ Chí Minh 443.815, Bình Dương 241.589, Đồng Nai 75.843, Long An 36.252, Tiền Giang 19.
Tình hình điều trị, số liệu do Sở Y tế các tỉnh, thành phố báo cáo hàng ngày.
Trên hệ thống quản lý COVID-19 của Cục Quản lý Khám chữa bệnh, Bộ Y tế.
Số bệnh nhân khỏi bệnh, bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày là 1.800.
tổng số ca được điều trị khỏi là tám trăm bốn mươi năm chín trăm bốn mươi tám
Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 3.567 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ là 2.500.
Thở oxy dòng cao HFNC 617, thở máy không xâm lấn 97, thở máy xâm lấn 301, ECMO 13.
Số bệnh nhân tử vong từ 17 h 30 phút ngày 10 tháng 11 đến 17 h 30 phút ngày 11 tháng 11.
Ghi nhận 84 ca tử vong tại thành phố Hồ Chí Minh 38, Bình Dương 6, Đồng Nai 6, Long An 6.
An Giang 5, Tiền Giang 3, Tây Ninh 3.
Kiên Giang 3, Bạc Liêu 3, Bình Thuận 2, Cần Thơ 2, Nghệ An 1, Bình Định 1, Đắk Lắk 1, Đồng Tháp 1, Vĩnh Long 1, Sóc Trăng 1, Bến Tre 1.
Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 72 ca.
Tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam tính đến nay là 22.849 ca, chiếm tỷ lệ 2,4% so với tổng số ca nhiễm.
So với thế giới, tổng số ca tử vong Việt Nam xếp thứ 34 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 100.
hai trăm hai mươi ba quốc gia và vùng lãnh thổ
So với châu Á, tổng số ca tử vong Việt Nam xếp thứ 10 trên 49 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 28 trên 49 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Tại Hà Nội, sau khoảng thời gian trở về trạng thái bình thường mới trong hơn một tuần trở lại đây.
Số ca dương tính với SARS-CoV-2 tại Hà Nội tăng nhanh.
Ngày cao điểm là 222 ca mắc mới, còn lại trên dưới 100 ca một ngày.
Theo tiến sĩ Nguyễn Việt Hùng, Phó Chủ tịch Hội Kiểm soát Nhiễm khuẩn Hà Nội.
Đây là con số bình thường bởi chủng Delta lây nhiễm tăng theo cấp số nhân.
Vì vậy, việc ca mắc như hiện tại không quá lo ngại.
Hà Nội khó có nguy cơ bùng dịch như thành phố Hồ Chí Minh.
Theo tiến sĩ Nguyễn Việt Hùng, sau khi tiêm vaccine chúng ta đã hạn chế được khả năng trở nặng của F0.
Và đặc biệt, các ca mắc mới đa số bị nhẹ hoặc không triệu chứng.
Theo tiến sĩ Hùng, người dân vẫn phải tuân thủ khuyến cáo 5K để giảm nguy cơ bùng phát, cần hạn chế tập trung đông người.
Nâng cao trách nhiệm chủ cơ sở như nhà hàng, khách sạn, chủ nhà máy.
Người dân vào đâu cũng phải chịu sự kiểm soát của người đứng đầu, ví dụ vào bệnh viện.
Phải tuân thủ quy định bệnh viện và quán xá, công ty cũng vậy.
Các cơ sở thực hiện đúng quy định phòng chống dịch sẽ hạn chế lây nhiễm.
Vì vậy, cơ quan liên ngành cần tăng cường giám sát, kiểm tra, tiến sĩ này nói thêm.
Thời gian tới, ông Hùng đánh giá ca mắc mới tại Hà Nội có thể tiếp tục tăng nhưng không quá lo ngại.
Khi Hà Nội giải quyết được bài toán cách ly, điều trị F0, F1 tại nhà và nâng cao sự kiểm tra giám sát của chính quyền.
Điều này sẽ giúp kiểm soát dịch, không để bùng phát như tại thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương.
Trong khi đó, Phó giáo sư Nguyễn Huy Nga cho rằng ca mắc mới tại Hà Nội vẫn đáng quan ngại.
Do nhiều người vẫn chưa tiêm đủ vaccine và người dân vẫn chủ quan trong phòng chống dịch.
Mặc dù vậy, ông Nga đánh giá Hà Nội khó có nguy cơ bùng dịch như Thành phố Hồ Chí Minh.
Do chúng ta đã phủ vaccine tương đối cao, đặc biệt chúng ta phải có thống kê bao nhiêu F0 nặng.
Bao nhiêu người có triệu chứng mới có thể nhận định, đánh giá một cách chính xác về tình hình dịch thành phố.
Số F0 không quan trọng bằng số ca nặng và tử vong.
Đồng thời, Phó giáo sư Nga nhấn mạnh, Hà Nội cần tăng cường y tế cơ sở.
Lập trạm y tế lưu động để hỗ trợ F0 điều trị tại nhà.
Việc tiêm vaccine mũi 3 là mũi tăng cường cũng nên xúc tiến ưu tiên.
Cho lực lượng y tế ở tuyến đầu.
Người cao tuổi, người bệnh nền đã tiêm vaccine mũi 2 trên 6 đến 8 tháng, ông nói thêm.
Thưa quý vị, tình hình dịch bệnh vẫn đang hết sức căng thẳng tại nhiều địa phương.
Các biện pháp phòng chống dịch như là thiết lập các chốt kiểm soát.
Test covid người ra vào địa bàn các tỉnh, cách ly người từ địa phương khác về đã được thực hiện trở lại.
Điều này cho thấy người dân không được chủ quan, lơ là phòng chống dịch.
ngay cả khi đã tiêm đủ hai mũi vaccine.
Những thông tin dịch bệnh mới nhất sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật và gửi tới quý vị khán giả.
Kính chào và hẹn gặp lại.